Vào chiều ngày hôm qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có văn bản yêu cầu.
Dừng toàn bộ hoạt động giao hàng đặt qua các ứng dụng công nghệ.
Sau 4 ngày Hà Nội thực hiện giãn cách xã hội.
Mặc dù Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động vận chuyển hành khách.
Hàng hóa bằng xe mô tô hai bánh gọi qua ứng dụng công nghệ.
Tuy nhiên, theo phản ánh vẫn có tình trạng tài xế giao hàng của Grab vận chuyển hàng hóa.
Do ứng dụng chưa tắt dịch vụ giao hàng.
Vì vậy mà trong chiều ngày hôm qua, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội đã có văn bản.
Gửi công an thành phố, Sở Thông tin và Truyền thông cùng với các doanh nghiệp.
Gồm Grab, Be, Gojek, MyGo, FastGo yêu cầu dừng toàn bộ hoạt động giao hàng.
Đặt qua ứng dụng công nghệ, đề nghị công an thành phố và Ủy ban nhân dân các quận huyện.
Tăng cường kiểm tra tại các chốt trực, xử lý nghiêm các tài xế vi phạm.
Đồng thời, Sở Giao thông Vận tải Hà Nội cũng đề nghị Sở Thông tin và Truyền thông.
Kiểm tra xử lý, tổng hợp danh sách các doanh nghiệp cố tình vi phạm và tái vi phạm.
Để xử lý theo đúng quy định hiện hành.